người lao động khi đưa sang campuchia bị bóc lột sức lao động và buộc trả số lượng lớn tiền chuộc mới được thả về

Cũng qua đây, cảnh báo người dân cần nâng cao cảnh giác trước thủ đoạn hứa hẹn công việc có thu nhập cao.
Thực tế, đây là thủ đoạn của tội phạm mua bán người. Vì vậy, người dân cần phòng tránh không mắc bẫy lừa đảo của bọn tội phạm.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị cùng theo dõi những thông tin đáng chú ý khác trong nhịp sống 24 trên 7.
Kính thưa quý vị, mở đầu bản tin nhịp sống 24 trên 7 sẽ là những tin tức về an ninh trật tự.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh cho biết vừa di lý đối tượng Hoàng Văn Thê, 24 tuổi, ngụ tại xã Châu Quế Thượng, huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái.
Để điều tra làm rõ về hành vi giết người, cướp tài sản xảy ra vào chiều tối ngày 12 tháng 7 năm 2022 tại xã Long Toàn, thị xã Duyên Hải, tỉnh Trà Vinh.
Theo hồ sơ, tối ngày.
Hai tháng 7, Công an thị xã Duyên Hải tiếp nhận tin báo có một người đàn ông nằm bất tỉnh gần công ty điện gió Trung Nam ở ấp Bào Sen, xã Long Toàn.
Cơ quan công an xác định nạn nhân là ông Trần Vĩnh Xuân, 61 tuổi, nghề nghiệp chạy xe ôm, ngụ ấp Định An, xã Đông Hải, huyện Duyên Hải.
Qua điều tra xác minh được biết khoảng 18 h 30 phút cùng ngày, khi đang đứng đợi khách tại bến xe thị xã Duyên Hải thì có một nam thanh niên đến kêu ông Xuân trở về hướng công ty điện gió Trung Nam.
Khi đến khu vực vắng vẻ, người thanh niên yêu cầu ông Xuân dừng xe lại rồi dùng dao chém nhiều nhát vào người ông Xuân gây thương tích rồi cướp xe mô tô chạy khỏi hiện trường.
Qua công tác xác minh, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh xác định đối tượng khả nghi là Hoàng Văn Thê và hiện đang lẫn trốn tại cơ khẩu Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh, nên đã phối hợp với công an địa phương nhanh chóng bắt giữ Thê.
Tại cơ quan công an, Hoàng Văn Thê khai nhận bản thân nghiện ma túy. Trước khi gây án một ngày, y di chuyển đến tỉnh Trà Vinh với ý định tìm việc làm tại công ty điện gió Trung Nam.
Khi bắt được xe ôm, Thê nảy sinh ý định cướp tài sản để bán lấy tiền nên giả vờ làm rớt điện thoại và kêu người lái xe dừng lại, sau đó thực hiện hành vi phạm tội.
Từ nhiều năm nay, việc phổ cập bơi lội trong trường học đã được ngành giáo dục nhắc đến nhiều lần. Tuy nhiên cho đến nay vì điều kiện nhân lực, cơ sở vật chất, đây vẫn là bài toán nan giải.
Bên cạnh đó, sự quan tâm chưa đúng mực của phụ huynh cũng là một trong những lý do khiến nhiều trẻ chưa được tiếp cận với kỹ năng bơi lội.
Chính vì vậy, việc vận động mạnh thường quân, các chủ hồ bơi phổ cập bơi lội cho trẻ là một trong những giải pháp hiệu quả giúp kỹ năng này đến được với nhiều trẻ em, đặc biệt là trẻ có hoàn cảnh khó khăn.
Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh yêu cầu các cơ sở bán buôn thuốc khẩn trương triển khai kết nối liên thông cơ sở dữ liệu dược quốc gia theo quy định, và điều này thì giúp cho tất cả đơn thuốc được kê đơn sẽ được quản lý chặt.
Cụ thể, Sở Y tế yêu cầu các cơ sở bán buôn thuốc khẩn trương triển khai kết nối liên thông cơ sở bán buôn thuốc với cơ sở dữ liệu dược quốc gia.
Các cơ sở buôn bán thuốc phải gửi văn bản đề nghị cấp tài khoản liên thông kết nối với cơ sở dữ liệu dược quốc gia đến phòng nghiệp vụ.
Sở Y tế tp hcm trước ngày 31 tháng 8. Dự kiến khi hệ thống dữ liệu dược quốc gia đi vào hoạt động, tất cả đơn thuốc được kê sẽ phải đẩy lên hệ thống đơn thuốc điện tử quốc gia.
Các bệnh viện sẽ có đơn thuốc điện tử và đơn thuốc in cho người bệnh.
Với những loại thuốc bắt buộc có đơn, người bệnh phải có đơn thuốc điện tử mới được mua.
Những nhà thuốc phải lên kho lấy đơn về bán cho bệnh nhân, sau đó phải báo cáo lên hệ thống với trạng thái đã bán.
Vì nhiều lý do khác nhau, tình trạng thiếu thuốc, vật tư y tế đã diễn ra trong nhiều tháng qua tại một số nơi trong cả nước, trong đó thì có cả Long An.
Và để sớm tháo gỡ khó khăn này, ngành y tế Long An đang nhanh chóng triển khai nhiều giải pháp tình thế.
Mang tính cấp bách trước khi đợi gói thầu thuốc tập trung cũng như là sắp tới.
Một trong những giải pháp trước mắt được ngành y tế Long An triển khai vào thời điểm này là điều chuyển thuốc.
Giữa các đơn vị, từ đó các cơ sở y tế trong tỉnh đã trực tiếp trao đổi điều chuyển số thuốc qua lại với nhau.
Để giải quyết khẩn cấp tình trạng thiếu thuốc cục bộ tại một số địa phương.
Chính sự linh hoạt này phần nào giúp cho người dân an tâm khi đáp ứng được nhu cầu dùng thuốc để điều trị bệnh.
Tuy nhiên, để phục vụ lâu dài, ngành y tế Long An đang khẩn trương hỗ trợ các cơ sở y tế.
Nhanh chóng triển khai thực hiện các gói thầu mua sắm thuốc, vật tư y tế tập trung.